Liên quan đến vụ nổ kinh hoàng vào sáng ngày 3 tháng 1 tại kho phế liệu xã Văn Môn.
Mới đây, Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo thành lập 3 tổ công tác kiểm soát chặt các xe phế liệu ra vào xã Văn Môn.
Tuy nhiên, nhiều người dân cho rằng việc làm này là quá muộn và giống như là câu chuyện mất bò mới lo làm chuồng.
Đây là một chốt trực tại xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh sau vụ nổ kinh hoàng ngày 3 tháng 1.
làm hai người chết và 8 người bị thương.
Ba tổ công tác được thành lập nhằm tiến hành kiểm tra nguồn gốc phế liệu.
Chứng từ liên quan của các xe chuyên trở có được phép vận chuyển mua bán hay không.
Lực lượng chức năng tại các chốt trực cho biết, việc xử lý khó khăn hơn vì có thể các tài xế đã báo nhau nên tạm dừng chuyên chở phế liệu.
Nhưng theo người dân sinh sống tại đây là các kho hàng chứa phế liệu nằm ở nhiều địa điểm, chứ không riêng gì tại xã Văn Môn.
Như về hiện tượng nổ thì tất nhiên là có hạn chế, chứ còn nếu mà triệt để thì chắc là coi như sẽ còn nhiều điểm vẫn chưa, vẫn người ta vẫn còn cất giấu, không tự coi như rác mà vẫn còn có khả năng là.
Bên cạnh đó, những người dân cũng cho rằng việc lập chốt kiểm tra đối với các xe phế liệu là hoàn toàn cần thiết.
Tuy nhiên, nếu như từ trước các cơ quan chức năng kiểm soát gắt gao hơn thì chắc chắn đã không xảy ra vụ việc đau lòng vừa rồi.
Là lỗ bị chết một mạng, nhưng xong đâu vẫn vào đấy, giờ lại còn nhiều hơn. Nếu được triệt để thì cái vụ đấy sẽ không to.
Vụ đấy xong rồi thì.
Vụ này không to như thế, vụ này là lớn quá.
Việc để xảy ra vụ nổ nghiêm trọng vừa rồi thể hiện sự buông lỏng trong quá trình kiểm soát vật liệu nổ của các cơ quan liên quan.
Tuy nhiên, câu chuyện quy trách nhiệm như thế nào có lẽ vẫn sẽ được bàn luận trong thời gian dài nữa.
Chúng ta ban hành nhiều văn bản lắm.
Không chỉ riêng trong lĩnh vực kiểm tra, giám sát và quản lý vật liệu nổ đâu.
Nhiều cái văn bản khác lắm.
Chỉ có điều là sau đó có thực thi như thế nào.
Hình như là chúng ta thiếu cái hệ thống kiểm tra giám sát.
Và chúng ta cũng thiếu cái này mới quan trọng này, tôi nghĩ.
Quy trách nhiệm cụ thể.
Vì tôi biết là lãnh đạo người ta cũng nhiều việc quá.
Thế nhưng mà nhiều việc thì nhiều nhưng cũng phải phân công phân định ra.
Để có những người phải lo toan những cái mảng này mảng kia cho dân chứ.
Có phải không ạ?
Chứ không tại sao những cháu bé vô tội nằm ở đấy mà bị chết.
Người khác bị thương như thế.
Tài sản của dân bay đi.
Có ai giúp gì được đâu.
Thắt chặt hơn nữa.
Việc quản lý, kiểm soát vật liệu nổ.
Là điều thực sự cần thiết để ngăn chặn những vụ việc tương tự.
Có thể xảy ra tại các địa phương khác.
Chỉ có những giải pháp mạnh từ chính quyền.
Cộng với ý thức tự bảo vệ cuộc sống của người dân.
Thì mới có thể ngăn ngừa được bi kịch bom đạn.
Vật liệu nổ cũ thời chiến tranh còn sót lại.